Theo thống kê, Việt Nam có khoảng gần 3 triệu xe đạp điện tập trung tại các thành phố lớn.
Trên thực tế, người sử dụng đa phần đều không kiểm tra, bảo dưỡng xe định kỳ.
Đi xe quá lâu trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như mưa to, nước ngập.
Hoặc để xe ở nơi có độ ẩm cao khiến ắc quy, pin xe bị ngấm nước và rò điện.
Và chỉ đến khi xảy ra sự cố mới đưa xe đi kiểm tra.
Vệ sinh thì có nhưng mà bảo dưỡng thì không, bởi vì là nó cứ hỏng thì mới đi sửa thôi.
Chứ không biết cách phòng tránh.
Những mối dây điện đã bung như thế này lại thường xuyên cọ sát với phần khung xe.
Chính là những nguy cơ dễ xảy ra cháy nổ với xe đạp điện.
Như vậy, dù xe đạp điện là phương tiện đang được sử dụng thịnh hành.
Tuy nhiên, việc xảy ra hàng loạt các vụ cháy nổ đối với loại phương tiện này.
Đã khiến người dân không khỏi hoang mang. Chúng ta phải lưu ý những điều gì khi mà sử dụng xe đạp điện? Thứ nhất.
nhưng người dân không khỏi hoang mang
Rõ ràng, những hình ảnh như thế này đã cho thấy một nguy cơ cháy nổ xe đạp điện.
Luôn hiện hữu nếu mỗi người sử dụng không có ý thức trong sử dụng, bảo quản phương tiện này.